Trang sức vàng non là loại sản phẩm đang thu hút sự quan tâm của rất nhiều người trong thời gian gần đây.
Vì được giao bán công khai cả ở cửa hàng lẫn trên mạng.
Các loại trang sức được chế tác từ loại vàng này được rất nhiều người mua và sử dụng.
Tuy nhiên, chất lượng thực sự của loại vàng này như thế nào thì không phải ai cũng biết.
Lướt qua các trang mạng, người mua dễ dàng thấy các địa chỉ website bán trang sức.
Gồm các loại nhẫn, dây chuyền, lắc tay làm từ vàng non.
Giá những loại trang sức này cũng khá đa dạng, chỉ từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng cho một sản phẩm.
Tin vào lời quảng cáo và hình ảnh bắt mắt trên mạng, chị Hạnh cũng đã tìm mua cho mình một chiếc vòng vàng non chỉ với giá 160.000 đồng. Cái trang sức này thì là mình tìm kiếm rất là dễ ở trên các cái trang mạng xã hội, nên khi mình tìm thì mình thấy rất là dễ mua và mình đã mua về sử dụng thì cũng thấy rất là nhiều người đeo và nhiều người sử dụng, cho nên mình đã mua về. Trước khi mua thì mình không biết, nhưng mà.
Khi mua về đeo được một thời gian thì mình cảm thấy đeo mình phải làm nhiều việc nhà, và khi đeo xong thì mình cảm thấy nó xỉn màu và gây kích ứng cho da nên mình cũng không sử dụng được lâu dài.
Để tìm hiểu về thành phần của trang sức này, nhóm phóng viên đã đưa một chiếc nhẫn vàng non mua tại một cửa hàng kinh doanh trên phố Tôn Thất Tùng vào máy quang phổ.
Thiết bị chuyên dụng chuyên dùng đo tuổi vàng, kết quả hàm lượng vàng ở bề mặt nhẫn chiếm.

Nhiên, để xác định chính xác tuyệt đối tỷ lệ vàng có trong sản phẩm, cần dùng đến phương pháp nung chảy.
Thực tế khi mà trước khi nấu thì là sản phẩm đấy là chiếm khoảng tầm trên 30% là vàng.
Còn sau khi nấu thì sản phẩm đấy chỉ chiếm khoảng tầm 4% là vàng thôi, còn 82% còn lại là đồng.
Và những cái tạp chất khác là chiếm một tỷ lệ nhất định trong cái sản phẩm đấy thì không thể gọi là sản phẩm trang sức vàng được.
Rốt cuộc nhẫn vàng non theo cách gọi của người bán thực chất là nhẫn hợp kim đồng.
Và vàng non chỉ là cách đặt tên cho sản phẩm trang sức đó của những người bán hàng trên thị trường.
Muốn xác định chính xác hàm lượng vàng là bao nhiêu thì cần áp dụng phương pháp nấu chảy, nghĩa là buộc phải phá hủy mẫu.
Vậy nhưng khi có kết quả, biết đã bị lừa, người mua chẳng thể đòi được quyền lợi cho mình khi sản phẩm ban đầu không còn nguyên vẹn nữa.
Không chỉ mất tiền, điều lo ngại hơn là nguy cơ ảnh hưởng sức khỏe khi trang sức vàng non thực chất là hợp kim đồng, chứa nhiều kim loại khác nhau.
Khi mà sử dụng những sản phẩm này thì khách hàng cũng phải lưu ý rằng là những sản phẩm này sẽ có chứa những cái chất có thể sử dụng trong xi mạ, ví dụ như là chì.
Nếu tiếp xúc ở trên da thời gian ngắn thì nó có thể xảy ra những cái tình trạng đấy là kích ứng, nổi mẩn ngứa.
Hoặc sử dụng thời gian dài thì những cái chất này nó khi mà tiếp xúc với cơ thể nó có thể ngấm vào trong cơ thể.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân khi mua đồ trang sức vàng, tốt nhất là lựa chọn các cửa hàng uy tín và cảnh giác với quảng cáo trôi nổi trên mạng.
Tránh để tiền mất tật mang.